Ngày 26 tháng 10, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội nghị lần thứ nhất.
Chuẩn bị kỳ thi tay nghề quốc gia lần thứ 11 năm 2020.
Hội nghị nhằm chuẩn bị tốt nhất cho công tác chuẩn bị kỳ thi quốc gia hành 2020, khích lệ phong trào thi đua.
Nâng cao tay nghề cho lao động trẻ, nâng cao chất lượng đào tạo của các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Lựa chọn chuyên gia thí sinh tham dự kỳ thi tay nghề ASEAN 2020 tại Singapore.
Và kỳ thi tay nghề thế giới 2021 tại Thượng Hải, Trung Quốc.
Theo đó, các nghề tổ chức thi tại kỳ thi tay nghề quốc gia 2020 là các nghề được tổ chức thi tại kỳ thi tay nghề ASEAN.
Và một số nghề sẽ được tổ chức thi tại kỳ thi tay nghề thế giới năm 2021.
Tổng số nghề thi sẽ là 31 nghề.
thời gian thi sẽ diễn ra từ ngày hai mươi bốn tháng ba năm hai nghìn hai mươi đến hết ngày hai mươi tám tháng ba năm hai nghìn hai mươi

Hoạt động về tổ chức kỳ thi, chuẩn bị kỹ thuật cho kỳ thi.
Dự kiến sẽ có 6 hội đồng thi quốc gia gồm Bộ Công Thương, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ Xây dựng.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội.
Sau kỳ thi tay nghề quốc gia sẽ lựa chọn thí sinh cho đội tuyển quốc gia và tổ chức huấn luyện.
Để tham dự kỳ thi tay nghề ASEAN tháng 7 năm 2020.
Kinh phí thực hiện kế hoạch lấy từ nguồn ngân sách nhà nước cấp.